Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID, theo số liệu mới nhất tính đến 5 giờ chiều hôm qua.
Việt Nam ghi nhận 16 trường hợp mắc bệnh, trong đó có 9 trường hợp đang điều trị cách ly và 7 trường hợp đã điều trị khỏi.
Hiện tại có thêm 6 bệnh nhân đã khỏi bệnh với kết quả xét nghiệm hai lần đều âm tính với virus corona mới trở lên.
Bao gồm có là hai bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh, Hà Nội.
Và 4 bệnh nhân điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Dự kiến ngày hôm nay cả 6 bệnh nhân này sẽ ra viện, nâng tổng số người được điều trị khỏi COVID-19 tại Việt Nam lên 13 trong tổng số 16 bệnh nhân.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ghi nhận Việt Nam đã xử lý dịch bệnh COVID-19 rất tốt, đồng thời khuyến cáo Việt Nam cần tiếp tục cảnh giác.
Và sẵn sàng kiểm soát dịch bệnh bởi dự kiến sẽ có thêm các trường hợp nhiễm mới trong những ngày tới.
Vâng, chủ động ứng phó với dịch bệnh thì cảng hàng không Liên Khương của tỉnh Lâm Đồng đã lên phương án sẵn sàng với các tình huống có thể xảy ra.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng liên tục theo dõi, kiểm soát sức khỏe của hành khách.
Các cơ quan chức năng ở sân bay Liên Khương đã hỗ trợ và các thủ tục nhập cảnh nhanh, lấy hành lý nhanh chóng cho hành khách ở các ga đến và đi.
Phối hợp với các đơn vị hãng hàng không, công an cửa khẩu, kiểm dịch y tế, kiểm tra thân nhiệt cho hành khách nhập cảnh vào sân bay.
Hạn chế nhập cảnh đối với hành khách đi và đến từ những vùng có dịch.
Các tình huống giả định phát hiện khách bị nhiễm covid 19 tại các khu vực khác nhau đã được lên kịch bản chi tiết.
Có phương án phân luồng, cách ly hành khách và máy bay.
Đến nay, cảng hàng không Liên Khương chưa phát hiện trường hợp nào liên quan đến hành khách nghi ngờ nhiễm bệnh.
Thực tế, hành khách đến sân bay đã chủ động trang bị khẩu trang hoặc nhận khẩu trang phát miễn phí tại sân bay.
Tại khu vực biên giới tỉnh Sơn La, các lực lượng chức năng cũng đã tăng cường biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể đó là công tác tuyên truyền, bổ sung nhân lực, trang thiết bị nhằm kiểm soát chặt cửa khẩu.
Chủ động phòng chống dịch ngay từ biên giới.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại cửa khẩu Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Trạm kiểm soát liên hợp cửa khẩu Lóng Sập, các tổ công tác, trạm kiểm tra, kiểm soát, chặn chốt biên giới 24 trên 24 giờ.
Tất cả các du khách khi nhập cảnh vào Việt Nam đều phải thực hiện quy trình bắt buộc.
Kê khai rõ lịch trình đi đến, theo dõi thân nhiệt qua biên giới.
Ngay từ đầu trạm, các phương tiện đều được khử trùng như thế này.
Lượng người qua cửa khẩu trung bình mỗi ngày khoảng 2 đến 30 lượt.
Số lượng khách đến cửa khẩu thì anh em chúng tôi tiến hành kiểm dịch, kiểm tra thân nhiệt.
Và hỏi tiền sử nơi đến, nơi ở của khách hàng.
Tại các điểm dễ quan sát, lực lượng chức năng cũng đã chủ động.
Dán các tờ rơi.
Ảnh tuyên truyền để người dân có thể chủ động phát hiện, phòng ngừa dịch bệnh.
Việc phun thuốc khử trùng cũng được diễn ra hàng ngày.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cũng đã bố trí các phòng cách ly.
Trong trường hợp phát hiện người có dấu hiệu sốt, nghi ngờ mắc bệnh.
Lập tức được khám và cách ly ngay.
Tại chốt barrier nếu phát hiện trường hợp nào có nghi vấn biểu hiện về dấu hiệu dịch bệnh.
Thì đã có chuẩn bị sẵn phòng cách ly.
Hiện nay phòng cách ly thì đã có tất cả các tiện nghi sinh hoạt đảm bảo cho bốn giường, bốn cá nhân.
Trong cái phòng cách ly này, từ ăn uống đến vệ sinh rồi nấu nướng tất cả các kiểu.
Là đã là rất là tốt.
Bên cạnh đó thì hiện nay tại trạm cửa khẩu đã có.
Triển khai về công tác phun phòng chống dịch bệnh.
Và triển khai công tác tuyên truyền cho bà con nhân dân tại khu vực giáp biên giới.
Huyện Mộc Châu có trên 40 km đường biên giới giáp với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Với một cửa khẩu quốc gia và ba chốt biên giới cùng nhiều đường mòn lối mở.
Vì vậy, công tác kiểm soát chặt tại các chốt biên giới là việc làm cần thiết.
Ngăn chặn kịp thời dịch bệnh có nguy cơ lây lan từ địa bàn biên giới vào nội địa.
Vào sáng ngày hôm qua, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã đến động viên và tặng quà.
Cho người dân xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc với tổng kinh phí 200 triệu đồng.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc, đoàn đã tặng 100 thùng sữa cho các bệnh nhân đang cách ly.
Và các y bác sĩ đang ngày đêm thường trực tại cách ly của bệnh viện.
Đoàn công tác cũng tặng 200 thùng sữa cho người dân tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Ngoài ra, đoàn đã thay mặt bà con nhân dân thôn Liên Vinh, xã Tĩnh Hải, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Gửi tặng người dân xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên 50 thùng sữa.
Những món quà tuy nhỏ nhưng là tình cảm, trách nhiệm và nguồn động viên kịp thời.
Với tất cả người dân xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên và cán bộ y tế tỉnh Vĩnh Phúc tham gia phòng chống dịch.